Chọc trời của khu rừng rậm đô thị Singapore là làng Kampong Lorong Buangkok.
Ngôi làng truyền thống duy nhất còn sót lại của đất nước Singapore hiện đại với 5,7 triệu dân.
Những ngôi nhà gỗ một tầng kampong từng nằm san sát khắp nơi trên đảo quốc.
Nhưng giờ đây chỉ có thể được tìm thấy ở ngôi làng xanh mướt với những khu vườn tược như thế này.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 xảy đến khiến người Singapore phải bó chân trong nhà.
Không thể ra ngoài du lịch, ngôi làng đột nhiên trở nên hút khách.
Nhiều người đến với làng để tìm lại cảm giác thoáng đãng giữa thiên nhiên.
Và đặc biệt để được sống lại những khung cảnh của thời xưa cũ.
Vì con tôi chưa từng được tới những ngôi làng Kampong ở Singapore.
Nên tôi nghĩ sẽ thật hay khi cho thằng bé biết rằng Singapore cũng có nhà kampong.
Chứ không phải chỉ có ở nước ngoài như Malaysia, Thái Lan hay Philippines.
Ngay tại Singapore này, chúng tôi vẫn có nhà truyền thống.
Nên tốt hơn là hãy đến đây.
Xem và trải nghiệm trước khi không còn nữa.
Đến với nơi này, du khách sẽ có cơ hội bước đi giữa khung cảnh sinh hoạt truyền thống.
Học cách là quần áo bằng bàn là nung trên bếp than.
Du khách có thể cảm nhận được cuộc sống Singapore như thế nào.
Trước khi trở thành một trong những quốc gia hiện đại và giàu có bậc nhất châu Á.
Hành trình của tour không cố định mà có thể thay đổi linh hoạt theo tình huống gặp trên đường.
Trong bối cảnh nhiều điểm đến quốc tế chưa mở cửa lại.
Singapore đã có nhiều sáng kiến.
Để thúc đẩy du lịch trong nước.
Chính phủ Singapore đang phát voucher du lịch trị giá 100 đô la Singapore.
Tương đương 73 đô la Mỹ cho mỗi người dân đi du lịch địa phương trong ngày.
Cơ quan du lịch quốc gia cũng phát động chiến dịch du lịch nội địa trị giá 45 triệu đô la Singapore.
Tương đương 33 triệu đô la Mỹ để thúc đẩy du lịch.
Những nhà làm du lịch tự tin cho rằng có rất nhiều điều để khám phá.
Ngay trên chính quốc đảo chỉ rộng khoảng 724,2 km vuông này.
Chúng tôi tự tìm cách làm mới mình, nghĩ ra những gói sản phẩm nội địa.
Nhờ đó mà ngày càng có thêm nhiều khách đến với chúng tôi.
Vì họ không đi được đâu cả, nên họ phải tìm cách đi ở trong Singapore.
Và đó là lý do chúng tôi tìm cách nắm lấy họ, nói với họ rằng.
Này, ở Singapore thật ra có nhiều nơi hơn bạn biết đấy.
Và có nhiều câu chuyện, nhiều nét văn hóa lồng ghép trong đó.
Theo hướng dẫn viên du lịch, với mức chi phí khoảng 200 đến 250 đô la Singapore.
Tương đương 146 đến 183 đô la Mỹ cho mỗi nhóm du khách từ 3 đến 5 người.
Các tour tham quan làng vào sáng thứ Bảy và sáng Chủ nhật hàng tuần đã gần như được đặt kín hết.
Kể từ khi tour được giới thiệu vào tháng 9. Là một địa điểm truyền thống hiếm hoi còn lại giữa.
Lòng đô thị tấp nập nên Kampong Lorong Buangkok.
Vốn nổi tiếng nhiều năm qua, người dân làng cũng đã quen với việc thường xuyên đón tiếp những vị khách.
Ban đầu chúng tôi cũng cảm thấy rất khó chịu vì du khách đến và nhìn ngó chúng tôi.
Như thể chúng tôi là một thứ sắp đặt trong chuyến tham quan vậy. Nhưng rồi.
Chúng tôi đã tiếp nhận sáng kiến đó, chủ động bước ra và nói chuyện với họ. Nhìn này.
Chúng tôi là thế này, đây là nơi chúng tôi ở, cũng như nơi các bạn ở vậy.
Một phần trong số phí tham quan sẽ được trả cho dân làng, nhưng người dân trong làng nói rằng họ.
Không sống bằng du lịch mà còn có những nguồn thu khác. Một trong những nguồn thu đó có được từ việc.
Cho thuê nhà. Người dân địa phương cho biết nơi này là một trong những nơi có giá thuê thấp nhất ở.
Singapore, quốc gia nổi tiếng vì giá thuê nhà ở đắt đỏ, người đi thuê có thể chỉ phải trả khoảng 6.
sáu năm đô la singapore tương đương bốn bảy mươi sáu đô la mỹ một tháng